Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, Công an Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Lào.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy và một khẩu súng quân dụng.
Ngày 26 tháng 5 tại khu vực bản Gia Phú A, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tăng hai đối tượng người Lào là Ly A Hoa và Trang Tơ Vàng.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 8 bánh heroin khối lượng khoảng 2,8 kg.
Một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn. Khi bị vây bắt, các đối tượng chống trả quyết liệt.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Đưa ma túy từ Lào sang Điện Biên để bán kiếm lời.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết vẫn đang tập trung truy bắt người đàn ông sát hại con ruột mình.
Sau đó trốn vào rừng sâu. Trước đó, đối tượng Đinh Văn Thôi, 45 tuổi, trú tại xã Sơn Thủy, huyện Sơn Hà.
Tỉnh Quảng Ngãi xảy ra mâu thuẫn với vợ. Vào sáng ngày 27 tháng 5, Thôi dùng dây thừng treo cổ.
Con gái 4 tuổi và bản thân. Khi người vợ về phát hiện, cắt dây giải cứu và đưa hai cha con đến trạm y tế.
Xã Ba Vì, nhưng nhân viên y tế xác định cháu bé tử vong trước đó. Ngay sau đó Thôi đã bỏ trốn.
Vào khu vực rừng giáp danh giữa tỉnh Quảng Ngãi và Con Tum, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với huyện Ba Tơ đang tập trung truy bắt Đinh Văn Thôi trốn trong rừng sâu.
Năm đối tượng Nguyễn Sơn Thành, chú tại tỉnh Nam Định, Hoàng Thái Tuấn, Lê Bảo Tín, Vũ Thanh Sang.
Cùng chú tại tp hcm, Phạm Trung Thành, chú tại tỉnh Thái Bình, đã bị công an tp Thái Bình.
Khởi tố bắt tạm giam về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan công an xác định đường dây trên hoạt động từ tháng 8 năm 2022 do Nguyễn Sơn Thành cầm đầu.
Các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook chạy quảng cáo nhận làm bằng cấp các loại giấy tờ giả.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều máy móc.
Cùng mười tám con dấu cùng nhiều giấy tờ văn bằng tài liệu giả của cơ quan nhà nước.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Nguyễn Thị Minh Nguyệt sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Triều Đông, xã Tân Minh, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội. Và đối tượng Trần Đức Huy,

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.